hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bạn nhé
Sau 5 phiên đấu thầu vàng SJC của Ngân hàng Nhà nước, thị trường vàng tiếp tục rơi vào các cú sốc khi chứng kiến thương hiệu vàng miếng này thiết lập các mức giá cao nhất mọi thời đại.